Tại huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đây là địa phương có truyền thống vươn khơi bám biển.
Và kinh tế biển cũng được coi là thế mạnh lớn nhất của huyện đảo này.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, tình trạng ngư dân bỏ nghề biển chuyển sang hướng làm ăn khác ngày càng nhiều.
Do đó, sản lượng khai thác hải sản của huyện đảo Lý Sơn ngày càng sụt giảm so với thời gian trước đây.
Anh Dương Thành Long ở xã An Hải, huyện Lý Sơn từng có thâm niên hàng chục năm làm thuyền trưởng.
và là chủ một tàu cá lưới vây rút trì xa bờ có gần 20 lao động.
Tuy nhiên, đầu năm 2018, anh đã quyết định bán chiếc tàu cá có công suất 560 CV để chuyển sang công việc thu mua cá. Chỉ có mà giờ mình cái đốn bố mình không đi khai được, cho nên là mình không có đi khai cái tàu kinh phí nó lớn.
Cũng giống như anh Long, lý do mà nhiều ngư dân phải bỏ nghề biển chủ yếu là do hải sản khan hiếm.
Bên cạnh đó, hầu hết tàu cá tại Lý Sơn.
Có công suất vừa, nguồn lực của ngư dân không đủ để thay đổi máy móc hiện đại, khó vay vốn ngân hàng để đóng tàu công suất lớn. Đầu tư nói chung là rất là nhiều so với hồi trước đây. Bây giờ cái ngư trường của Quảng Ngãi chúng ta nó còn.
Tình trạng ngư dân bỏ nghề đi biển đang khiến chính quyền huyện Lý Sơn lo ngại, đồng thời khiến kinh tế biển của địa phương bị ảnh hưởng.
Theo ước tính, 11 tháng đầu năm 2018, sản lượng hải sản của huyện Lý Sơn chỉ đạt 33.700 tấn, giảm gần 4.000 tấn so với cùng kỳ năm trước. Tuy nhiên là đây cũng là một, mình cũng phải có một cái cơ chế chính sách làm sao vận động.
tình trạng ngư dân bỏ nghề đi biển đang khiến chính quyền huyện lý sơn lo ngại đồng thời khiến kinh tế biển của địa phương bị ảnh hưởng
tình trạng ngư dân bỏ nghề đi biển đang khiến chính quyền huyện lý sơn lo ngại đồng thời khiến kinh tế biển công suất lớn
tình trạng ngư dân bỏ nghề đi biển đang khiến chính quyền huyện lý sơn lo ngại đồng thời khiến kinh tế biển của địa phương bị ảnh hưởng
tình trạng ngư dân bỏ nghề đi biển đang khiến chính quyền huyện lý sơn lo ngại đồng thời khiến kinh tế biển công suất lớn